Quản trị là một trong những yếu tố quan trọng hàng đầu ảnh hưởng đến sự phát triển của doanh nghiệp.
Để đánh giá về vấn đề này, ngày 23 tháng 9, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Đã tổ chức diễn đàn quản trị doanh nghiệp Việt Nam năm 2019.
Báo cáo quản trị các công ty ASEAN đánh giá Việt Nam đang xếp thứ 6 trong 6 nền kinh tế hàng đầu của ASEAN.
Thực tế, chất lượng quản trị doanh nghiệp Việt Nam đang ở mức dưới trung bình so với thế giới.
Với mục tiêu đến năm 2025, Việt Nam lọt vào nhóm 4 các nước ASEAN có năng lực cạnh tranh và môi trường kinh doanh tốt.
Thì quản trị doanh nghiệp Việt Nam phải thay đổi và đi trước để đáp ứng được yêu cầu nêu trên.
Cũng tại diễn đàn, dựa trên 21 tiêu chí tài chính liên quan đến mọi mặt hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của các doanh nghiệp niêm yết trên sàn chứng khoán Việt Nam.
Ban tổ chức cũng đã trao chứng nhận cho top 100 doanh nghiệp đạt năng lực quản trị tài chính tốt nhất.
Và top 10 doanh nghiệp có năng lực quản trị tốt nhất trên sàn chứng khoán Việt Nam.
Những cái tên tiêu biểu có đóng góp rất lớn cho nền kinh tế Việt Nam đã được vinh danh như.
Tập đoàn Vingroup, Công ty Cảng hàng không Việt Nam, Công ty Cổ phần Tập đoàn Giống cây trồng Việt Nam.